Sáng nay 14 tháng 10, đại diện Công ty Cổ phần Đầu tư nước sạch Sông Đà đã có văn bản gửi Sở Xây dựng Hà Nội.
Về việc quản lý vận hành nhà máy từ ngày chín đến ngày 11 tháng 10.
Trong đó văn bản có diễn giải về dây chuyền công nghệ xử lý nước tại nhà máy.
Đồng thời đơn vị này thừa nhận nước đầu nguồn sông Đà có dầu bẩn.
Ngày 9 tháng 10, nhân viên của Viwasupco phát hiện ngoài cửa kênh dẫn nước hồ có váng chưa rõ nguyên nhân.
Ngay sau khi nhận được thông tin, nhà máy đã đóng van cấp nước ở bể chứa trung gian.
Và tiến hành xúc xả toàn bộ nước qua nhà máy thông qua van xả cặn.
Về việc xử lý váng dầu, Viwasupco đã sử dụng phao gối hút dầu chuyên dụng trên kênh dẫn nước hồ 500 m.
Làm khu vực tách dầu và thu gom vị trí đặt phao.
Về xử lý công nghệ, công ty thực hiện chắn bổ sung than hoạt tính và khu xử lý để tăng cường xử lý.
Cũng như tăng hóa chất xử lý, trong đó có clo theo tiêu chuẩn của Bộ Y tế là 0,8 mg trên một lít.
Để tìm nguyên nhân xuất hiện váng dầu, đơn vị đã huy động toàn bộ cán bộ công nhân viên nhà máy.
Đi kiểm tra và thông báo với công an xã, chính quyền địa phương, công an huyện để điều tra làm rõ.